Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Phước Quách Ái Đức xác nhận, Bộ Công an đang làm việc với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước CDC.
Có liên quan tới việc mua bán hóa chất sinh phẩm từ công ty Việt Á và nhận quà từ công ty này.
Theo Giám đốc Sở Y tế Bình Phước, từ chiều ngày 3 tháng 1, Bộ Công an đã tiến hành làm việc với CDC Bình Phước.
Và niêm phong các tài liệu giấy tờ có liên quan.
Trước đó trong năm 2021, CDC Bình Phước đã mua từ công ty Việt Á 87.392 kit test COVID-19.
Và 47.900 kit test tách chiết với tổng số tiền hơn 41,5 tỷ đồng.
Trong đó, CDC Bình Phước đã thanh toán trên 7,1 tỷ đồng, số còn lại 34,38 tỷ đồng chưa hoàn tất thủ tục thanh toán.
Cũng trong năm 2021, CDC Bình Phước còn mua máy xét nghiệm real time PCR và máy tách chiết tự động DN.
Với tổng kinh phí 2,75 tỷ đồng theo hình thức chỉ định thầu rút gọn. Cả hai máy này đều đang hoàn tất thủ tục, chưa thanh toán.
Trao đổi với báo chí cũng như là thông tin công khai trên truyền hình địa phương.
Ông Nguyễn Văn Sáu, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Bình Phước thừa nhận.
Có việc nhận quà của công ty Việt Á và xin nộp lại quà vào đầu năm 2020.